Tối ngày 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng liên quan đến vụ xô xát giữa hai nhóm thanh thiếu niên trên đường Hưng Phú và vụ hỗn chiến khiến cho ba người thương tích cũng như là có nhiều vật thể nghi là bom xăng để lại hiện trường.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 11 tháng 5, có một nhóm thanh niên gồm 18 đến 20 người đi trên khoảng chục xe máy trên đường Hưng Phú từ hướng chợ Xóm Củi về cầu Chánh Hưng. Hướng ngược lại, một nhóm từ 8 đến 10 người đi trên từ 4 đến 5 xe máy.
Khi đến trước hẻm số 640 đường Hưng Phú, phường 10 quận 8, hai nhóm trên cầm hung khí xông vào đánh nhau, có ba người bị thương được đồng bọn đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ hai cây dao tự chế, một két bia chứa một số chai thủy tinh bên trong có chất lỏng.
Nghi là bom xăng, hai xe mô tô. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 đã ra quyết định khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng để điều tra.
Quá trình điều tra truy xét, công an đã làm việc với 8 đối tượng liên quan. Bước đầu các đối tượng khai nhận vụ xô xát đến từ mâu thuẫn của một số ít cá nhân nhưng rủ thêm nhiều đồng bọn.
Công an yêu cầu người tham gia vụ việc nêu trên đến công an quận 8 trình diện khai báo để được hưởng khoan.